Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Tết đang đến rất gần, là giây phút để nhà nhà đoàn tụ sum vầy.
Thế nhưng trong những thời khắc ấm tình gia đình như vậy, chúng ta lại liên tiếp chứng kiến những bi kịch gia đình.
Và chúng tôi sẽ dành nhiều thời lượng để bàn luận sâu hơn về vấn đề này trong chương trình ngày hôm nay.
Và bên cạnh đó sẽ là những vấn đề thời sự trong nước và quốc tế đáng chú ý.
Mở đầu là điểm nóng an ninh trật tự. Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh, thành phố hướng dẫn người dân về quê dịp Tết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, gồm thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe, không phải cách ly y tế. Nếu có biểu hiện.